Tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã có buổi làm việc với Bộ Quốc phòng.
Về công tác nghiên cứu khoa học và công nghệ quân sự.
Cùng dự buổi làm việc có Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh.
Cùng Thượng tướng Phan Văn Giang, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Báo cáo với Chính phủ, Bộ Quốc phòng cho biết công tác nghiên cứu khoa học và công nghệ quân sự.
Thời gian qua đã đạt được những kết quả nổi bật, bám sát yêu cầu thực tiễn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam mong muốn trong thời gian tới.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ trong toàn quân tiếp tục phát huy thế mạnh.
Những thành tiệu đã đạt được tiếp tục tập trung vào các đề tài, công trình nghiên cứu trọng điểm.
Có giá trị lưỡng dụng, đặc biệt là nghiên cứu về các lĩnh vực mới như không gian mạng.
Không gian vũ trụ để góp phần hiện đại hóa quân đội và xây dựng bảo vệ Tổ quốc.